Một thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Đến ngày 29 tháng 4 năm 2022. Từ khoảng tháng 3 năm 2021 đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream xúc phạm nhiều người trên mạng xã hội.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự bao gồm Lê Hồng Văn, Trương Đình Khai Trí, Nguyễn Minh Tâm.
Đỗ Văn Tuân và Nguyễn Nhân Trí cùng chú tại huyện Đắk Lấp.
Khoảng 20 giờ ngày 22 tháng 3, do có mâu thuẫn trong lúc chơi bài giữa Lê Hồng Văn và Lê Nguyễn Thức.
Trú tại huyện Đắk Lấp, nên đến 21 giờ cùng ngày, Văn gọi điện thoại cho Trương Đình Khai Trí và nhờ người này dẫn theo nhóm người còn lại.
Mang theo các loại dao đến quán cà phê để gặp Thức.
Tại đây, Văn dùng tay đánh Thức, Khai Trí dùng dao đâm một nhát vào vùng ngực của Thức.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đắk Lấp, nhưng nạn nhân Thức đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, Khai Trí và Văn đã đến công an xã Nghĩa Thắng đầu thú.
Ngay khi một đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội về việc một nhóm thanh thiếu niên hơn chục đối tượng điều khiển xe máy.
Chở ba, vượt đèn đỏ, dàn hàng ngang, cầm theo hung khí phô trương trên các tuyến đường.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh, truy tìm thành công toàn bộ nhóm thanh thiếu.

Hơn 20 thanh thiếu niên có tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Cùng chú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam và phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Tất cả số thanh niên này đều là thành viên của một nhóm kín có tên gọi là Ngũ Bang, được lập trên mạng xã hội với gần 70 người.
Chỉ vì mâu thuẫn của một người trong nhóm mà tất cả được tập hợp, chuẩn bị hung khí, chở ba, phóng nhanh vượt ẩu.
Gây náo loạn đường phố Đà Nẵng vào hai đêm 19 và 20 tháng 3.
Một loại ma túy tổng hợp loại mới được pha trộn từ nhiều chất ma túy, khi hòa tan vào nước thì sẽ như nước giải khát.
Và uống vào thì sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần.
Được Trương Mạnh Hùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vận chuyển tại địa phận xã Đức Long.
Huyện Quế Võ đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với công an huyện Quế Võ bắt quả tang, thu 550 g ma túy tổng hợp.
Đấu tranh mở rộng, công an đã tiến hành giữ người và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Đức Hiếu.
Cùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, theo kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự, số ma túy tổng hợp trên.
Là một loại ma túy mới xuất hiện, được pha trộn từ nhiều chất ma túy tổng hợp như MDMA, ketamin, diazepam.
Hòa tan vào nước như nước giải khát và khi uống thì sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần và có thể đe dọa tính mạng nếu như sử dụng quá nhiều.
Loại ma túy này mà các đối tượng thường gọi là nước vui, đóng thành từng gói bột nhỏ với bao bì, hình ảnh, màu sắc bắt mắt.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội.
Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 9.
Phiên họp diễn ra trong 6,5 ngày, được chia thành hai đợt để xem xét cho ý kiến về nhiều nội dung chuẩn bị cho kỳ họp thứ ba.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết về công tác lập pháp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về ba dự án luật dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ ba.
Thảo luận và thông qua một pháp lệnh và một nghị quyết, đồng thời ban hành hai nghị quyết theo thẩm quyền.
Đáng chú ý tại phiên họp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua nghị quyết về việc giảm 50% thuế môi trường đối với xăng dầu.
Mỡ nhờn để góp phần kịp thời bình ổn thị trường xăng dầu.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, tại phiên họp lần này.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã dành một ngày để tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn đối với hai lĩnh vực công thương và tài nguyên môi trường.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường và Bộ trưởng Công Thương cùng các thành viên chính phủ đã làm rõ được nhiều vấn đề được cử tri quan tâm.
Đồng thời đưa ra giải pháp đảm bảo tính khả thi và thiết thực.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngay sau phiên họp, các cơ quan liên quan sớm ban hành các nghị quyết đã được thông qua tại phiên họp.
Đồng thời chuẩn bị tích cực cho phiên họp thứ 10 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trước khi bế mạc, trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả bước đầu của đoàn giám sát chuyên đề.
việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị đoàn giám sát nghiên cứu số lượng địa phương cần đi giám sát để vừa bảo đảm tính phổ quát, vừa bảo đảm tính đại diện.
Thường trực đoàn giám sát cần tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chỉ rõ các mô hình, cách làm hiệu quả.
Tập trung lựa chọn những vấn đề nóng, trọng tâm được dư luận quan tâm để tổ chức giám sát.
Yêu cầu xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân để thất thoát, lãng phí nguồn lực nhà nước.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội.
Và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc giữa Đảng đoàn Quốc hội với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về công tác công an trong việc tham mưu phục vụ các hoạt động của Quốc hội.
Báo cáo tại buổi làm việc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Phó Bí thư Đảng ủy Công.
An Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ, xác định công tác tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế pháp luật là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Hàng năm, Bộ Công an đều xây dựng chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, giao cụ thể cho các đơn vị.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, Bộ Công an chủ trì soạn thảo báo cáo Chính phủ trình Quốc hội thông qua dự án Luật Cảnh sát cơ động.
Và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Báo cáo Chính phủ trình Quốc hội xem xét cho ý kiến đối với hai dự án luật gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ và Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Ngoài ra, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Trong thời gian tới, Bộ Công an sẽ phối hợp với các cơ quan tổ chức liên quan tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện hồ sơ để trình Quốc hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả trong tham mưu phục vụ các hoạt động của Quốc hội thời gian tới.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đề xuất kiến nghị Đảng đoàn Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đề nghị các ủy ban của Quốc hội tiếp tục quan tâm phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong quá trình thẩm tra hồ sơ đề nghị xây dựng, hồ sơ dự án luật và trong quá trình tiếp thu giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Bảo đảm chất lượng, tiến độ, tiếp tục tổ chức giám sát tối cao các chuyên đề về phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, nhất là những vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định quốc phòng an ninh là lĩnh vực trọng yếu.
Với tinh thần chủ động, chuẩn bị từ sớm từ xa, Bộ Công an và các cơ quan của Quốc hội cần phối hợp chặt chẽ, chuẩn bị thận trọng kỹ lưỡng các nội dung, các dự án luật, pháp lệnh.
Nghị quyết trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội để đảm bảo chất lượng, tiến độ và mục tiêu đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao vai trò và những đóng góp tích cực của Bộ Công an đối với hoạt động của Quốc hội.
Đảng đoàn Quốc hội và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thống nhất sẽ ban hành quy chế phối hợp giữa hai cơ quan để công tác phối hợp chặt chẽ hơn.
Có tính bao quát rộng hơn và đáp ứng được yêu cầu thực tiễn. Hai bên tăng cường phối hợp trong công tác thông tin nhằm phục vụ hiệu quả cho hoạt động xây dựng pháp luật.
Giám sát tối cao, quyết định các vấn đề quan trọng đối ngoại của Quốc hội và việc thực hiện các nhiệm vụ được giao của Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định công tác xây dựng pháp luật.
Hoàn thiện thể chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm và thời gian qua luôn nhận được sự phối hợp chặt chẽ của các ủy ban, các cơ quan của Quốc hội.
Trong quá trình chủ trì soạn thảo, xây dựng các dự án luật được giao, Bộ Công an luôn quán triệt quan điểm đặt lợi ích của đất nước, của nhân dân lên trên hết và trước hết.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn thời gian tới, mối quan hệ phối hợp giữa Đảng đoàn Quốc hội và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an ngày càng chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác quý 1 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện công an các đơn vị địa phương.
Quý 1 năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương châm thích ứng, linh hoạt, an toàn.
Lực lượng công an đã triển khai quyết liệt nhiều cao điểm chuyên đề, trọng tâm là cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định, bình yên, phục vụ việc triển khai các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch COVID-19 và tạo thuận lợi để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn phấn khởi.
Tham luận tại hội nghị, đại diện lãnh đạo một số đơn vị địa phương đã báo cáo làm rõ thêm tình hình kết quả công tác, đề xuất các giải pháp về phòng chống tội phạm có tổ chức.
Các loại tội phạm xâm phạm trật tự xã hội, phòng chống ma túy, quản lý người nghiện, đấu tranh với các hoạt động lợi dụng tôn giáo xâm phạm an ninh trật tự, giải pháp đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động triển khai thực hiện các kế hoạch của Bộ, tập trung các mệnh lệnh công tác, gắn trách nhiệm của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương vào triển khai các chỉ đạo của Bộ.
phát biểu tại hội nghị thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an bộ trưởng tôn lâm ghi nhận biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua
phát biểu tại hội nghị thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an bộ trưởng tôn lâm ghi nhận biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua
Tội phạm theo các chuyên đề, nhất là các loại tội phạm có xu hướng gia tăng trong cái bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt này, phòng chống hiệu quả Covid-19 trên các lĩnh vực, tuyến địa bàn trọng điểm, tập trung đấu tranh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp ngân hàng, tiệm vàng, tội phạm đánh bạc, đấy, tội phạm của các cái băng nhóm lưu động, băng nhóm tín dụng đen đòi nợ, siết nợ, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tập trung đẩy mạnh triển khai đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030, thúc đẩy thực hiện quyết định số 10695 của Bộ Công an phê duyệt danh mục dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3, 4, cung cấp trên cổng dịch vụ công Bộ Công an năm 2022, tăng cường kiểm tra đôn đốc và chủ động tham mưu lãnh đạo bộ.
Chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kịp thời chấn chỉnh xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ sai phạm trong quá trình công tác.
Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931,
Tháng 3 năm 2022 và 66 năm truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự buổi gặp mặt kỷ niệm và đối thoại giữa lãnh đạo Bộ Công an.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn với cán bộ đoàn chủ chốt và đoàn viên thanh thiếu niên tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đại diện công an các đơn vị địa phương, các đơn vị chức năng thuộc Trung ương Đoàn và 20 cá nhân đoàn viên thanh niên được tuyên dương.
Trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021 và 66 thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng hoa chúc mừng Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 66 năm ngày.
Truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Bộ Công an, trao bằng khen tặng 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Nguyễn Anh Tuấn tặng quà cho đại diện đoàn viên thanh niên công an xã.
Có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực, cố gắng và những kết quả thành tích.
Mà cán bộ, đoàn viên thanh niên toàn lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tạo cơ chế điều kiện thuận lợi.
Để thanh niên công an được rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân cần nghiên cứu quán triệt và nhận thức sâu sắc.
Đầy đủ tình hình, nhiệm vụ công tác công an trong từng thời điểm.
Từ đó phát động các phong trào thi đua, tổ chức các hoạt động bám sát hơn với nhiệm vụ chính trị của ngành, đơn vị, địa phương.
Chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng và coi đây là nhiệm vụ quan trọng phải được đặt lên hàng đầu.
Là nhiệm vụ cơ bản của tổ chức đoàn.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, tích cực tham gia xây dựng Đảng.
Lựa chọn đoàn viên ưu tú giới thiệu kết nạp Đảng.
Cùng với đó tiếp tục phát huy tính sung kích, sáng tạo của thanh niên công an, quan tâm đồng hành.
Hỗ trợ đoàn viên thanh niên công an có hoàn cảnh khó khăn, công tác tại công an xã.
Nhất là các địa bàn biên giới, địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, địa bàn điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đồng chủ trì buổi tọa đàm giao lưu với các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến của các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong các lĩnh vực công tác.
Các băn khoăn của các đoàn viên đối với các lĩnh vực trong đời sống xã hội hiện nay.
Học viện Cảnh sát Nhân dân sáng nay đã tổ chức hội thảo khoa học xây dựng nhà trường thông minh trong công an nhân dân.
Với mục đích nâng cao chất lượng giáo dục đại học, áp dụng triệt để công nghệ thông tin vào công tác giáo dục đào tạo.
Hội thảo đã tập trung làm rõ một số nội dung về việc xây dựng nhà trường thông minh trong cách mạng công nghiệp 4.0.
Và trao đổi kinh nghiệm về các mô hình nhà trường thông minh tại các cơ sở giáo dục trong và ngoài ngành công an.
Đối với Học viện Cảnh sát Nhân dân, việc tổ chức hội thảo khoa học là điều kiện để học viện nghiên cứu.
Tiếp nhận nhiều hơn các vấn đề lý luận và kinh nghiệm về xây dựng phát triển trường đại học thông minh.
Qua đó góp phần tăng cường nhận thức và áp dụng thành tựu khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin trong quản lý.
Giáo dục đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Nằm trong chuỗi các hoạt động tình nghĩa an sinh xã hội thiết thực chào mừng tháng thanh niên năm.
2022, ngày 23 tháng 3, đoàn thanh.
Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với chi đoàn phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tổ chức bàn giao hai công trình thanh niên chào mừng Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Sơn La nhiệm kỳ 2020.
Qua quá trình khảo sát thực tế, xuất phát từ thực tiễn, đoàn công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với chi đoàn phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh tổ chức triển khai công trình ánh sáng bản làng tại bản Lướt, xã Tân Xuân, huyện Vân Hồ.
Với chiều dài 1 km, tổng kinh phí là 35 triệu đồng, góp phần phục vụ sinh hoạt, lao động sản xuất cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Đồng thời tổ chức bàn giao hai công trình sân chơi cho trẻ em trị giá 40 triệu đồng cho hai điểm trường mầm non trên địa bàn xã Tân Xuân.
Góp phần chung tay đồng hành cùng với đề án Vì đàn em thân yêu trong việc chăm lo cho các em thiếu niên nhi đồng có một sân chơi an toàn và lành mạnh.
Thưa quý vị và các đồng chí, Thượng tá công an về hưu lên nhận bằng tốt nghiệp thủ khoa thay cho con trai.
Đang thực hiện nghĩa vụ công an. Hình ảnh ấn tượng tại lễ tốt nghiệp của trường Đại học Hoa Sen cách đây vài ngày đã nhận được nhiều tình cảm của người xem.
Ngày trọng đại của đời sinh viên, chàng thủ khoa ngành thiết kế đồ họa Lương Hoài Nam vắng mặt.
Theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc, Nam đã lên đường đi nghĩa vụ công an từ hơn một tháng trước.
Khoác tấm áo cử nhân thay con, khoảnh khắc xúc động này chắc chắn sẽ in dấu đối với cha con.
Nam đến hết cả cuộc đời.
Quyết định nối nghiệp cha bằng trải nghiệm và lựa chọn nghiêm túc.
Với chàng trai trẻ, chặng đường phía trước còn nhiều thử thách, nhưng vô cùng tự hào.
Bởi đó là sự nối tiếp hành trình cuộc đời.
Vinh dự khoác trên mình sắc phục công an và trở thành đồng chí, đồng đội của.
trong tầm tiếp theo của bản tin công an tỉnh hưng yên tập trung đánh mạnh vào hoạt động tín dụng đen đảm bảo an ninh trật tự địa bàn
An ninh trật tự địa bàn. Nga và Ukraine.
Thưa quý vị, vào tối nay ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi như trên.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tp hcm do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan tới đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp Hcm và các địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Hiện Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cả các cái chứng minh hoặc căn cước công dân của họ. Còn đối với những người quen thì là em không cần để lại tài sản hay là đồ đạc gì. Và các giấy tờ vay tiền thì là em giữ và cất. Còn tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, liên tiếp 3 vụ liên quan đến hoạt động tín dụng đen cũng được lực lượng công an huyện đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt, nhiều đối tượng trên địa bàn khi khách vay chưa có khả năng trả tiền, các đối tượng sẵn sàng hành hung hoặc uy hiếp gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Thì mới đầu em cho một hai người vay thì cũng thấy cũng có tính lãi suất, cũng có thu nhập, cũng thấy có lời thì.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho quốc thị văn xâm nhập và vận hành

Theo thì đến tháng tiếp theo thì cứ thế mà đóng ạ. Đối với.

Gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Vì vậy chúng tôi kiên quyết xử lý, thì đội cảnh sát hình sự đã lập kế hoạch cụ thể.
Phân công nhiệm vụ, vai trò chức năng nhiệm vụ của từng đồng chí.
Để đấu tranh triệt phá từ công tác trinh sát phòng ngừa nắm tình hình địa bàn.
Trong quá trình phát hiện đấu tranh với loại tội phạm này.
Lực lượng công an Hưng Yên đã phát hiện nhiều phương thức, thủ đoạn mới của tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Tiến hành quảng cáo giao dịch thông qua các ứng dụng của mạng xã hội.
Chính vì vậy gây rất nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh xử lý.
Vì quá trình điều tra thu thập thì các đối tượng có thể xóa các dữ liệu liên quan.
Và không thu được các tài liệu chứng cứ vật chất.
Từ tháng 12 năm 2021 đến nay, Công an toàn tỉnh Hưng Yên đã phát hiện, xử lý 18 vụ việc.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen bằng một trăm hai.
Với năm 2021, gấp 2,6 lần so với năm 2020. Khởi tố 13 vụ, 17 bị can.
Những con số này cho thấy loại tội phạm này vẫn tiềm ẩn rất nhiều yếu tố phức tạp.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh phải tập trung quyết liệt.
Đấu tranh bóc gỡ nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Được xác định là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian qua. Từ các
Biện pháp trinh sát cho đến quá trình lập kế hoạch triệt phá các ổ nhóm tín dụng đen.
Đều được lực lượng cảnh sát hình sự lên kế hoạch một cách bài bản chi tiết.
Với mục tiêu cao nhất là chặn đất sống của hoạt động tài chính này.
Cùng với đó là công tác tuyên truyền vận động để người dân thấy được những hệ lụy từ tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, đối tượng tín dụng đen hoạt động dưới hai hình thức.
Phương thức cho vay truyền thống, các đối tượng sử dụng hợp đồng giả.
Hợp đồng mua bán, thuê lại tài sản hoặc cho vay tín chấp.
Không cầm cố tài sản để tránh các quy định của pháp luật hiện hành.
Đối với hoạt động cho vay trực tuyến, các đối tượng sử dụng các website.
Ứng dụng điện thoại di động hay còn gọi là app để tiếp cận.
Quảng cáo cho vay tài chính đến người dân với thủ tục đơn giản.
Chính việc dễ dàng có thể vay tiền, nhiều người đã trở thành nạn nhân của hoạt động này.
Tôi có vay anh Tuấn ở Bô Thời, công ty Khoái Châu Nghiên, số tiền 20 triệu với lãi suất 5.000 trên 1 triệu một ngày.
Sau mấy lần tôi trả lãi thì do dịch bệnh nên tôi không làm được ra tiền đóng lại tiếp.
Vừa rồi thì anh Tuấn và mấy người khác chặn và đánh tôi, ép bắt tôi và điện về.
Bảo người nhà mang tiền đến rồi mới thả.
Thực chất thì.
Trong cái thời.
Điểm vừa qua thì do cái đại dịch Covid 19.
Do vậy thì các đối tượng hoạt động tín dụng đen bây giờ ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Đặc biệt các hoạt động cho vay qua app trên các không gian mạng.
Thì là các đối tượng hoạt động tinh vi xảo quyệt.
Quá trình đấu tranh điều tra bóc gỡ cũng rất khó khăn đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen phần lớn đều biến tấu các loại giấy tờ.
Theo hình thức giao dịch dân sự.
Hoặc tự nguyện nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, những người tiếp cận nguồn vốn tín dụng đen phần lớn dùng vào mục đích không lành mạnh.
Vì vậy, quá trình củng cố hồ sơ của lực lượng chức năng.
Nhiều người vay không muốn hợp tác, gây khó khăn trong việc xử lý.
Qua quá trình đấu tranh thì các đối tượng thì cơ bản là cũng thành khẩn.
Trong công tác để củng cố hồ sơ, để thu thập các tài liệu để chứng minh các hành vi phạm tội của các đối tượng.
Thì nó cũng liên quan đến một số các tài liệu để củng cố thêm.
Hiện tại bây giờ nó khó khăn vướng mắc duy nhất bây giờ hiện tại là một số các cái vụ việc hoặc là số gần nhất đây.
Vụ việc hiện tại thì là bị hại không ra hợp tác để làm việc với cơ quan điều tra.
Để cung cấp các tài liệu liên quan vào các chứng cứ để có thể xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hoạt động của tín dụng đen trên địa bàn tỉnh thì phụ thuộc đa số vào những người khó khăn.
Những đối tượng có những biểu hiện hoạt động liên quan đến cờ bạc hoặc các cái tai tệ nạn xã.
Hội thì các.
Đối tượng quá trình làm ăn kinh tế không túng quẫn, cũng không có tiền thì đã sa vào cái hoạt động tín dụng đen.
Bên cạnh đó thì cũng có một số những người dân cái trình độ dân trí hiểu biết về các hoạt động cho vay.
Trong giao dịch dân sự cũng chưa được ấy nên đã tìm đến các cơ sở kinh doanh cho vay.
Và vô tình cũng đã sa chân vào, sa vào bẫy của các hoạt động tín dụng đen.
Theo các cơ quan chức năng.
Thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế, người dân có nhu cầu vay vốn cao để tránh rơi vào các bẫy tín dụng đen.
Người dân hãy tỉnh táo và khi có nhu cầu vay tiền nên tìm đến các tổ chức tín dụng được cấp phép để được hỗ trợ.
Thưa quý vị, vào tối nay đội tuyển Việt Nam tiếp đón đội tuyển Oman trên sân nhà.
Trong trận đấu tại bảng B vòng loại thứ ba World Cup 2022 khu vực châu Á.
Dù bị đánh giá thấp hơn nhưng đội bóng áo đỏ đã tràn lên tấn công sau tiếng còi khai cuộc.
Tuy nhiên thì dù đẩy được đối thủ lùi sân về phần sân nhà.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn không thể tạo ra cơ hội nào đáng kể.
Sang hiệp 2, từ quả phạt góc bên cánh phải, hàng thủ Việt Nam không theo kèm Al Hari.
Và tiền vệ này đã đánh đầu dễ dàng mở tỷ số cho đội khách và cũng là bàn thắng duy nhất của trận đấu.
Đoàn quân áo đỏ đã phải nhận thất bại 0-1 trên sân nhà, qua đó vẫn đứng cuối bảng B.